Các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU đã thống nhất mức trần giá khí đốt là 180 euro trên một MWh.
Áp dụng từ giữa tháng 2 năm tới.
Thỏa thuận đạt được sau nhiều tuần đàm phán giữa các quốc gia EU nhằm tìm cách hạn chế tác động tiêu cực.
Từ cuộc khủng hoảng năng lượng hiện nay.
Trước đó, Cộng hòa Séc, nước giữ chức chủ tịch luân phiên Hội đồng EU đã đề xuất với các nước EU khác.
Giảm mức trần giá khí đốt đề xuất từ 275 euro xuống còn 188 euro trên một MWh.
Phản ứng trước thỏa thuận mới nhất, Điện Kremlin tuyên bố mức giá trần đối với khí đốt tự nhiên là 180 euro trên một MWh.
Mà Bộ trưởng Năng lượng các nước thành viên EU đã nhất trí sau nhiều tháng tranh cãi là không thể chấp nhận được.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định đây là sự vi phạm quy luật thị trường quyết định giá cả.